Nghị định số 89 của Chính phủ về xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú.
Đang được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch lấy ý kiến để sửa đổi.
Sau hai lần xét tặng vào các năm 2015 và năm 2018 với nhiều ồn ào, bất cập.
Giới nghệ sĩ đang kỳ vọng việc sửa đổi sẽ tác động mạnh mẽ đến quy trình xét duyệt.
Để lần trao tặng đợt 10 sắp tới sẽ minh bạch và công tâm.
Không chỉ thường xuyên được giao đảm nhiệm các vai diễn quan trọng trong hơn 20 năm công tác.
Nghệ sĩ ưu tú Minh Thắng của nhà hát chèo Hải Dương còn đoạt nhiều giải vàng, giải bạc cá nhân.
Đạt 100% số phiếu bầu tại hội đồng cấp cơ sở và cấp tỉnh trong đợt xét tặng nghệ sĩ nhân dân năm 2000.
Nhưng đáng tiếc tại hội đồng cấp nhà nước, nghệ sĩ này không đạt vì có những lá phiếu không thuận.
Thực tế là nghệ sĩ đó thành tích đủ chưa, huy chương đủ chưa?
5 tháng đủ chưa và cống hiến ở đơn vị thế nào, như thế mới là được chứ.
Bất cập đó chỉ là một trong nhiều ý kiến được đưa ra tại hội thảo lý luận lấy ý kiến sửa đổi nghị định.
Về xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Trong dự thảo nghị định, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch dự kiến giảm tỷ lệ phiếu bầu của Hội đồng cấp nhà nước.
Từ 80% xuống 75%.
Và quy định phải 90% thành viên hội đồng dự họp mới tổ chức lấy phiếu bầu.
Song theo các nghệ sĩ, như vậy vẫn là chưa đủ.
Thứ nhất là lên về cơ sở một tí.
Ví dụ về mảng chèo là giao cho ai lên về cơ sở một tí, về cơ sở một tí.
Ai là nghệ sĩ, ai đủ thành tích rồi, đủ huy chương rồi nhé, đủ năm tháng rồi nhé.
Thì lên về một tí.
Để tránh cái tình trạng là không có huy chương mà vẫn đạt nghệ sĩ nhân dân đấy.
Bên cạnh đó, điểm mới đáng chú ý nhất là bổ sung.
Quy định thu hồi danh hiệu trong trường hợp các nghệ sĩ.
Có hành vi sai phạm về pháp luật và đạo đức xã hội.
Một người nghệ sĩ của nhân dân mà lại vi phạm pháp luật.
Thì cái điều mà để mà tước bỏ cái danh sách danh hiệu ấy hoàn toàn là, tôi cho là hoàn toàn là đúng.
Tiêu chuẩn về số huy chương cá nhân cũng tiếp tục được đưa ra bàn luận tại hội thảo này.
Theo đó, dự thảo sửa đổi đã nâng số huy chương vàng, bạc cá nhân.
Trong hồ sơ xét tặng so với quy định cũ.
Nhiều ý kiến cho rằng trong điện ảnh và sân khấu.
Các giải thưởng vàng bạc chỉ trao cho các tác phẩm tập thể.
Không trao cho cá nhân.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ghi nhận.
Và sẽ tiếp tục lấy ý kiến giới nghệ thuật.
Trước khi hoàn thiện dự thảo để trình chính phủ xem xét.